Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết vào tối ngày hôm nay chín tháng 7.
Nước ta ghi nhận thêm 591 ca mắc COVID-19, trong đó một ca cách ly sau khi nhập cảnh.
năm trăm chín mươi ca phát hiện trong nước
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 400 ca.
Như vậy, tổng số ca mắc trong ngày hôm nay là một.
590 ca ghi nhận trong nước gồm thành phố Hồ Chí Minh 400, Long An 40.
Tiền Giang 34, Đồng Tháp 32, Khánh Hòa 25, Phú Yên 22, Hưng Yên 8, Bình Dương 7.
Cần Thơ 6, Bắc Ninh 5, Hậu Giang 4, Sóc Trăng 2, Đắk Nông 1, Bình Phước 1, Đà Nẵng 1.
Nghệ An 1, Bắc Giang 1.
Trong đó 500 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 9 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 24.103 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.907 ca nhập cảnh.
Trong ngày hôm nay cũng có.
Bệnh nhân khỏi bệnh.